Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng của.
Truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay. Mở đầu sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý. Kính.
Mời quý vị quan tâm theo dõi. Sáng ngày 21 tháng 8, bị cáo Lê Thị Thảo Nguyên trú tại huyện.
Đắc Hà, tỉnh Kon Tum bị đưa ra xét xử phúc thẩm về tội vi phạm quy định về khai thác, bảo vệ rừng.
Và lâm sản. Theo bản án sơ thẩm, ngày 16 tháng 2 năm 2019, Công an huyện Con Rẫy phát hiện tại vườn.
Nhà ông Nguyễn Kim Thường thuộc thôn 2 Tân Lập, huyện Con Rẫy có 100 hộp lóng gỗ chưa rõ khối.
Lượng và chủng loại được cất giấu không xác định được nguồn gốc và chủ sở hữu. Sau đó Lê Thị Thảo.
Nguyên đến công an huyện nhận mình là chủ sở hữu số lâm sản trên và cung cấp.
Một bộ hồ sơ lâm sản để chứng minh mình là chủ sở hữu của số lâm sản đó. Tuy nhiên, qua điều tra.
Hồ sơ, thông tin hoàn toàn không phù hợp. Trên cơ sở lời khai của những người làm chứng, kết quả khám.
Nghiệm hiện trường và các tài liệu chứng cứ khác, cơ quan chức năng có đủ căn cứ để kết luận Lê Thị.
Thảo Nguyên đã có hành vi tàng trữ trái phép lâm sản. Tòa án cấp sơ thẩm tuyên phạt Nguyên 30 tháng.
Tù giam. Tại phiên tòa phúc thẩm, bị cáo Nguyên tiếp tục cho rằng mình không phạm tội nhưng không.
Đưa ra được những căn cứ chứng minh mình không phạm tội. Căn cứ vào chứng cứ tại hồ sơ cùng quá trình.
Tranh tụng tại phiên tòa, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh đã tuyên y án sơ thẩm đối với bị.
Cáo Lê Thị Thảo Nguyên. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai chủ trì.
Phối hợp với công an thành phố Biên Hòa và công an huyện Vĩnh Cửu phát hiện hơn 100 bình khí NO2 tức.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, chiều tối ngày 21 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công.
An tỉnh Đồng Nai chủ trì phối hợp với công an thành phố Biên Hòa phát hiện Nguyễn Thành Đức trú tại.
Tỉnh Đồng Nai là chủ cơ sở quán pub ở phường Thống Nhất đang cho nhân viên vận chuyển 44 bình khí.
N2O khí cười từ xe ô tô vào quán. Qua kiểm tra, lực lượng công an còn phát hiện trong kho của cơ sở.
Có 68 bình khí cười. Qua điều tra mở rộng, công an tiến hành kiểm tra một kho hàng tại xã Thạnh Phú.
Huyện Vĩnh Cửu và phát hiện 20 bình khí cười. Vụ việc sau đó đã được bàn giao cho công an thành.
Phố Biên Hòa, công an huyện Vĩnh Cửu tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một số lượng lớn gà vịt giống và trứng không rõ nguồn gốc vừa bị lực lượng chức năng của tỉnh.
Quảng Ninh phát hiện và thu giữ. Ngày 22 tháng 8, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực.
Vùng biển Vân Đồn, đội tuần tra kiểm soát đồn biên phòng Quan Lạn.
Phát hiện một xuồng máy không biển kiểm soát đang hành trình từ hướng vùng biển huyện Cô Tô.
Về thành phố Cẩm Phả có dấu hiệu nghi vấn nên đã yêu cầu dừng để kiểm tra. Qua kiểm tra phương tiện.
Có trọng tải khoảng 3 tấn do Nguyễn Văn Hoàn trú tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh điều khiển.
Cùng đi còn có hai thuyền viên là Phan Duy Dương và Phạm Văn Tâm. Trên xuồng máy đang vận chuyển.
Tổng cộng có khoảng 14 gà vịt con và khoảng 19 quả trứng gà vịt. Tại thời điểm kiểm tra, Nguyễn Văn Hoàn không xuất trình được giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Chứng chỉ chuyên môn và không xuất trình được giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của lô hàng trên phương tiện.
Thưa quý vị, liên tiếp trong thời gian vừa qua, truyền hình Công an Nhân dân đã nhiều lần cảnh báo.
Về thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt quyền sử dụng tài khoản mạng xã hội.
Nhắn tin mượn tiền qua tin nhắn hoặc cuộc gọi.
Mặc dù hình thức lừa đảo này đã xuất hiện từ rất lâu.
Và đã được cơ quan chức năng thường xuyên cảnh báo.
Tuy nhiên vẫn có nhiều người sập bẫy.
chị nguyễn thị mỹ hạnh vừa bị lừa mất mười hai triệu đồng
Vì nhận được tin nhắn vay tiền qua tài khoản mạng xã hội của anh trai mình.
Tin nhắn này chỉ cách cuộc trò chuyện gần nhất hơn một tiếng đồng hồ.
Với văn phong, cách xưng hô giống hệt người thân của chị.
Với lý do tài khoản bị lỗi, phải thanh toán gấp tiền mua hàng.
Các đối tượng đã dụ chị chuyển khoản nhiều lần.
Nhưng đến lần thứ ba, chị mới giật mình tỉnh ra.
Lúc đấy mình mới bắt đầu giật mình.
Là tại sao lại anh mình lại ngày hôm nay lại cần nhiều tiền thế mà tối muộn rồi.
Lúc đấy như kiểu mới tỉnh ra ấy.
Thì mình mới hỏi là ơ, có đúng là anh Trung không đấy?
Thế là mình mới gọi điện lại bằng Facebook.
Thì hai cái người đấy đang sử dụng cùng một cái tài khoản mà.
Nên là anh mình cũng nhận một cuộc gọi.
Mình mới hỏi là thế.
Anh cần chuyển tiền gì?
Thì bắt đầu mới ngớ ra là không phải là anh mình cần chuyển tiền.
Mà là một đối tượng nào đó đã lừa đảo.
Sau đó người thân chị Hạnh mới phát hiện ra tài khoản của mình đã bị đánh cắp.
Do cung cấp thông tin đăng nhập cho các đối tượng khi click vào link bình chọn được người khác gửi đến.
Đây cũng là chiêu thức mà các đối tượng lừa đảo thường sử dụng.
Để chiếm quyền điều khiển tài khoản mạng xã hội của người dùng.
Đối với những tình trạng đánh cắp mạng xã hội để lừa đảo trực tuyến.
Thì cũng không phải mới.
Diễn ra một thời gian khá là dài rồi.
Thì để nhận biết những tình huống như này thì người dân cần cảnh giác.
Với những cái tin nhắn tự nhiên từ những tài khoản mạng xã hội mà chúng ta ít liên lạc.
Mà tự nhiên được liên lạc và cũng như với những cái tài khoản mạng xã hội chúng ta hay liên lạc.
Nhưng mà ít có những giao dịch đảo chính, gần như không có giao dịch tài chính gì.
Mà tự nhiên được nhận được tin nhắn là đang cần gấp hay đang cần hỗ trợ.
Cần chuyển tiền ngay, cần được hỗ trợ ngay.
Theo các chuyên gia an ninh mạng, khi gặp trường hợp này.
Nếu tài khoản bị truy cập trái phép mà vẫn giữ được quyền kiểm soát.
Người dùng cần lập tức đổi mật khẩu và các thông tin xác thực như email, số điện thoại.
Nếu tài khoản đã bị chiếm quyền, cần ngay lập tức thông báo đến bạn bè, người thân.
Đặc biệt, người dân cần xác minh thông tin trước khi thực hiện các giao dịch trên mạng xã hội.
Khi chúng ta tương tác với kể cả là người thân ở trên mạng xã hội.
Khi mà họ có yêu cầu chuyển tiền hoặc là mượn mật khẩu hoặc là dụ kích vào những cái đường link.
Thì chúng ta tốt nhất là không nên làm việc đó.
Và chúng ta có thể liên lạc với cái người thân đó thông qua một cái kênh khác.
Tôi lấy ví dụ chẳng hạn như gọi điện hoặc có thể là gặp trực tiếp.
Để từ đó chúng ta xác thực lại, tránh cái việc là chúng ta cung cấp ngay thông tin qua mạng.
Cho dù đấy là tài khoản của người quen.
Mặc dù mình cũng có cái tâm lý rất là cảnh giác.
Nhưng mà nhiều khi chỉ cần một chút lơ là, một chút chủ quan thôi.
Và một chút mất cảnh giác thôi là mình có thể dính bẫy của bọn lừa đảo rồi.
Thế nên là dù bất kể là người thân, người quen có nhắn tin nhờ mình chuyển tiền.
Thì cái việc đầu tiên mình cần làm đấy chính là gọi điện lại cho họ bằng chính cái số điện thoại, bằng số điện thoại ấy ạ.
Để xác minh xem có đúng là họ cần tiền hay không.
Ngay cả khi thông tin số tài khoản được cung cấp nhờ chuyển tiền.
Chung với tên người thân, bạn bè, người dân cũng phải hết sức cảnh giác.
Vì hiện nay, các đối tượng có thể làm được những tài khoản ngân hàng trùng họ tên.
Để thực hiện hành vi lừa đảo.
Ngoài ra, hãy luôn giữ cảnh giác và tuân thủ các biện pháp bảo mật cơ bản.
Như không chia sẻ thông tin cá nhân và mật khẩu.
Với bất kỳ ai, không bấm vào các liên kết không rõ nguồn gốc.
Để bảo vệ mình và người thân.
Chuyển sang các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Sau hơn một năm xây dựng thì ngày 21 tháng 8.
Nền tảng cửa khẩu Lào Cai đã đi vào vận hành giai đoạn.
Trước đây, doanh nghiệp phải khai báo khoảng 5 loại giấy tờ.
Cho mỗi xe chở hàng xuất khẩu.
Hiện chỉ cần khai báo trực tuyến trên nền tảng cửa khẩu.
Trước khi phương tiện đến cửa khẩu.
Hệ thống camera tại các chốt sẽ quét biển số xe.
Đã được đăng ký trước đó.
Lực lượng chức năng vừa dễ dàng kiểm soát phương tiện.
Vừa rút ngắn thời gian thông quan.
Nền tảng cửa khẩu số đi vào vận hành sẽ giúp cải thiện.
Đáng kể thời gian thông quan hàng hóa.
Tại luồng giữa trước đây.
Thì phương tiện xuất khẩu phải mất tới 6 phút để làm thủ tục.
Nhưng giờ đây với phần mềm cửa khẩu.
Thì thời gian rút ngắn chỉ còn 1 phần 3.
Ngày đầu tiên đi vào hoạt động.
Quy trình cửa khẩu số vẫn còn một số lỗi kỹ thuật.
Cần khắc phục.
Tuy nhiên, đây được xem là nỗ lực để Lào Cai.
Dần hiện thực hóa mục tiêu.
Đưa giá trị kim ngạch xuất khẩu.
Nhập khẩu hàng hóa đạt 15 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Theo đánh giá của công ty cổ phần Bến xe Hà Nội.
Dịp nghỉ lễ 2 tháng 9 năm nay.
Dài nên là nhu cầu đi lại của người dân sẽ tăng mạnh.
Trong khi vé máy bay vẫn.
Có chiều hướng tăng.
Thì vận tải hành khách đường bộ.
Đường sắt dịp lễ Quốc khánh 2 tháng 9.
Được dự báo có chiều hướng giữ ổn định.
Thậm chí các doanh nghiệp vận tải.
Có chương trình ưu đãi về giá vé.
Để thu hút khách.
Trong khi đó thì các bến xe cũng sẽ tăng cường chuyến.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Cụ thể tại bến xe Giáp Bát.
Lượt khách cao nhất trong ngày cao điểm là khoảng 12.000 lượt một ngày, tăng 200% so với ngày thường. Lượt xe dự kiến là 900 lượt xe một ngày. Tại bến xe Gia Lâm, lượt khách cao nhất trong các ngày cao điểm.
Là khoảng 4.000 lượt khách một ngày.
Tăng khoảng 200% so với ngày thường, lượt xe dự kiến là 400 lượt xe một ngày. Trong.
Khi đó tại bến xe Mỹ Đình, lượng khách trong các ngày cao điểm khoảng 15.000 lượt một ngày, tăng lên hơn 250% so với ngày thường. Lượt xe dự kiến là hơn 900 lượt xe một ngày. Dự kiến lưu lượng hành khách sẽ bắt đầu tăng cao từ chiều tối ngày 31 tháng 8 đến hết ngày.
Tháng 9. Hiện nay giá các loại.
lượt khách cao nhất trong các ngày cao điểm
Người lao động, công nhân luôn canh cánh nỗi lo bài toán chi.
tăng khoảng hai trăm linh so với ngày thường

trong khi đó tại bến xe mỹ đình
lượng khách trong các ngày cao điểm
Khoản nào dư ra để tích lũy. Là công nhân, hai.
tăng lên hơn hai trăm năm mươi so với ngày thường

dự kiến lưu lượng hành khách sẽ bắt đầu tăng cao

Cái phần mà dư thừa để cho tập trung được cái nguồn lực để có thể tạo cho cái thu nhập công nhân được tốt hơn.
Hiểu được những khó khăn vất vả của công nhân, người lao động, nhất là biến động của thị trường giá cả hiện nay.
Mới đây, Hội đồng Tiền lương Quốc gia cũng đã đề xuất tăng lương tối thiểu vùng thêm từ 5 đến 6% trong năm tới.
Bên cạnh đó, vai trò của công đoàn cũng rất có ý nghĩa trong việc hỗ trợ đời sống công nhân.
Công đoàn sẽ cùng với các cái hiệp hội tổ chức khác để thực hiện những cái thương lượng giữa công đoàn người lao động.
Với chính phủ, với doanh nghiệp về cái mức lương tối thiểu, mức thu nhập cũng như là những cái chế độ phúc lợi khác mà người lao động đã, đang và sẽ phải được hưởng.
Cùng với các chính sách khác như miễn giảm thuế phí, giảm lãi vay, phục hồi sản xuất của doanh nghiệp.
Ổn định cuộc sống của công nhân vẫn luôn là ưu tiên trong thời gian tới.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ban hành quyết định lập ban chỉ đạo phát triển ngành du lịch huyện Cần Giờ.
Theo quyết định, ban chỉ đạo gồm 22 đồng chí.
Do Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi làm trưởng ban. Ban chỉ đạo có nhiệm vụ.
Và kiểm tra, đôn đốc các sở, ngành, cơ quan, đơn vị liên quan và Ủy ban Nhân dân huyện Cần Giờ trong việc xây dựng và tổ chức triển khai thực hiện các chương trình phát triển du lịch trong từng thời kỳ phù hợp với mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của thành phố Hồ Chí Minh. Tham mưu, đề xuất với Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh các giải pháp, cơ chế, chính sách về phát triển du lịch trên địa bàn thành phố.
Và tạo dựng hình ảnh, thương hiệu cho ngành du lịch huyện Cần Giờ.
Bên cạnh đó, Ban chỉ đạo còn có nhiệm vụ tham mưu, đề xuất giải quyết các vướng mắc liên quan chính sách.
Pháp luật của nhà nước về phát triển du lịch vượt quá thẩm quyền giải quyết của huyện Cần Giờ.
Ủy ban nhân dân tp Hcm yêu cầu Sở Xây dựng tổ chức thẩm định, trình phê duyệt đầu tư dự án nạo vét.
Cải tạo môi trường, xây dựng hạ tầng rạch xuyên tâm, đoạn từ kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè đến sông Vàm Thuật.
Quận Bình Thạnh, quận Gò Vấp trước ngày 10 tháng 9.
Theo đó, Sở Xây dựng phối hợp với các sở có liên quan và quận Bình Thạnh rà soát tổng thể, tham mưu.
Đề xuất giải quyết các vướng mắc, tồn đọng liên quan đến nhà đầu tư thực hiện dự án khu tái định cư.
Công viên cây xanh và trung tâm thể dục thể thao tại phường 12, quận Bình Thạnh.
Trong đó, đảm bảo chặt chẽ về pháp lý của khu đất 1,21 hectare tại phường 12, quận Bình Thạnh.
Để chuẩn bị thực hiện dự án nhà ở xã hội phục vụ tái định cư cho dự án Rạch Xuyên Tâm.
Sau khi Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thông qua chủ trương đầu tư dự án theo quy định.
Sau hơn 2 tháng khởi công, dự án đường vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh đang được các đơn vị triển khai.
Hiện cả 4 gói thầu xây lắp dự án vành đai 3 đang được đẩy nhanh tiến độ.
Theo Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án Vành đai 3 được chia làm 14 gói thầu xây lắp.
Trong đó, có 10 gói thầu xây lắp chính và 4 gói thầu phụ trợ phục vụ khai thác vận hành.
Hiện tại, các nhà thầu đã tập kết nhân sự, thiết bị, vật tư phục vụ thi công.
Đồng thời, các đơn vị đã và đang tập trung thực hiện các thủ tục đầu vào như thiết kế bản vẽ thi công.
Nguồn vật tư, phòng thí nghiệm.
Thưa quý vị, tổng đàn bò sữa trên địa bàn của thành phố đang có xu hướng giảm mạnh.
Trong đó giá thức ăn chăn nuôi liên tục tăng cao là nguyên nhân khiến cho người chăn nuôi đối diện với nhiều khó khăn.
Theo thống kê của một số hộ chăn nuôi, giá bán mỗi bao cám 25 kg tăng từ 150.000 đồng lên 200.000 đồng từ 2 năm trước.
Đến nay đã tăng hàng chục lần liên tiếp.
Hiện nay, giá cám người dân đang sử dụng phổ biến là

Giá cám tăng nhiều lần nhưng giá bò thịt hiện tại thì rẻ, sữa cũng không tăng giá, người nuôi bò quy mô càng lớn thì càng lỗ.
Tính đến cuối năm 2015, tổng đàn bò sữa của thành phố Hồ Chí Minh đạt hơn 100.000 con.
Chiếm hơn 37% tổng đàn bò sữa cả nước với hơn 9.000 hộ tham gia.
Tuy nhiên, đến nay, đàn bò sữa của thành phố chỉ còn 40.000 con, giảm bình quân 6,1% một năm.